Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khánh thành cầu Bài Thơ và đường bao biển Trần Quốc Nghĩễn.
Đây là dự án quan trọng của tỉnh Quảng Ninh, góp phần liên kết chuỗi các công trình du lịch, tạo thành hệ thống các điểm đến du lịch đồng bộ trên địa bàn.
Với mục tiêu tạo không gian du lịch mới, xây dựng trục cảnh quan bên bờ vịnh, dự án mở rộng đường Trần Quốc Nghĩễn đoạn từ cầu Bài Thơ đến điểm đấu nối đường bao biển thành phố Hạ Long, thành phố Cẩm Phả.
Có chiều dài 4,7 km, mặt đường được nâng cấp từ 4 lên 6 làn xe, vỉa hè bên trong là 5 m, vỉa hè phía ngoài được đầu tư kết hợp với khuôn viên cảnh quan ngắm vịnh Hạ Long mở rộng 28 m về phía biển, vốn hơn 600 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố Hạ Long.
Công trình được đưa vào sử dụng đáp ứng nhu cầu, nguyện vọng của nhân dân cũng như du khách về cảnh quan, khu vui chơi, bãi tắm, khu thể dục thể thao, khu vực phía đông của thành phố.